Tổng cục Hải quan Trung Quốc đã phát hiện lô hàng thanh long nhập khẩu từ Việt Nam bị nhiễm một loại rệp.
Để tránh ảnh hưởng tới xuất khẩu nông sản của nước ta nói chung và quả tươi nói riêng.
Vừa qua, Cục Bảo vệ Thực vật, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã có công văn gửi các sở nông nghiệp và phát triển nông thôn các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Về việc tăng cường công tác kiểm dịch thực vật đối với quả tươi xuất khẩu.
Nội dung chính của công văn yêu cầu các sở nông nghiệp và phát triển nông thôn quản lý chặt chẽ tình hình sinh vật gây hại tại các vùng trồng cây ăn quả.
đã được cấp mã số xuất khẩu sang Trung Quốc, trong đó trước mắt đặc biệt chú ý đối với các vườn thanh long.
Các loại rệp gây hại như rệp Dysmicoccus neobrevipes, Pseudococcus jackbrusley.
Trường hợp phát hiện các vườn bị nhiễm các loại rệp trên thì phải thực hiện các biện pháp loại bỏ.
Xử lý triệt để các loại dẹp trên trước khi xuất khẩu.
Đồng thời phải thông báo.
Hướng dẫn các tổ chức cá nhân xuất khẩu quả tươi sang Trung Quốc biết để thực hiện chọn lọc hàng hóa và có biện pháp xử lý để tránh những rủi ro thiệt hại.
Từ việc trên, tài liệu về các loại rệp nêu trên, Cục Bảo vệ Thực vật đăng tải trên website www.ppd.gov.vn.